Một vài năm trở lại đây, trên mạng Internet và các nền tảng mạng xã hội trực tuyến rộ lên hình thức lừa đảo bằng cách tuyển cộng tác viên làm việc.
Rất nhiều người rơi vào cái bẫy mà các đối tượng lừa đảo vẽ ra với mức thù lao hấp dẫn.
Với số tiền đóng vào khá nhỏ, chỉ sau một vài lần giao dịch, các đối tượng đã dễ dàng lấy được số tiền lớn từ các nạn nhân.
Chỉ vì tin vào lời mời làm cộng tác viên cho một công ty mà bản thân cũng chỉ tham gia trên mạng chứ chưa từng tiếp xúc.
Và kết quả, số tiền đầu tư của người phụ nữ đã biến mất.
Còn người phụ nữ này chỉ trong 6 ngày đã bị kẻ lừa đảo chiếm đoạt số tiền lên đến 400 triệu đồng.
Vẫn là những chiêu bài dẫn dụ tuyển cộng tác viên.
Sau khi nạn nhân đầu tư chuyển khoản số tiền.

Tài khoản tuyển dụng cũng không cánh mà bay cùng với số tiền chị đã chuyển khoản.
Chỉ cần gõ cụm từ tìm việc làm thêm.
Sẽ ra hàng loạt bài viết tuyển cộng tác viên cho các công việc như dán túi giấy.
Cắt chỉ quần áo.
Hay thậm chí là bóc tỏi tại nhà.
Với lời quảng cáo không cần cọc, không mất chi phí, trả lương sòng phẳng.
Nhưng thực chất là một cái bẫy của các đối tượng lừa đảo.
Trên thực tế, các nhà tuyển dụng đích thực sẽ phỏng vấn trực tiếp ứng viên ngay tại văn phòng.
Sau khi đã trao đổi với nhau qua email hoặc điện thoại.
Chứ không có chuyện đăng ký qua app hay yêu cầu đặt cọc.
Cái dấu hiệu của các cái hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bao giờ cũng đưa đến một cái công.
Một cái hoạt động đó là chuyển những cái khoản tiền có tính chất đặt cọc.
Và nhất là khi mà lại yêu cầu chuyển thêm những cái khoản tiền khác nữa.
Người dân nên tìm việc làm ở những công ty hay các trung tâm giới thiệu việc làm có uy tín.
Khi có vấn đề sẽ dễ dàng được hỗ trợ, tránh trở thành nạn nhân tiếp theo của những kẻ lừa đảo.